Ngày 2 tháng 5 tại thành phố Đà Lạt, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Tài chính, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả và đoàn công tác Bộ Tài chính đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng về tình hình thực hiện kế hoạch kinh tế xã hội, nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước và công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, năm 2018 và quý 1 năm 2019, lực lượng chức năng tỉnh Lâm Đồng đã thanh tra kiểm tra hơn 4.200 vụ, xử lý vi phạm hành chính hơn 2.430 vụ buôn bán, vận chuyển trái phép hàng cấm, hàng lậu, gian lận thương mại, sở hữu trí tuệ với tổng số tiền xử phạt hơn 10 tỷ đồng, phạt bổ sung và truy thu thuế hơn 8,6 tỷ đồng, tịch thu hàng hóa giá trị hơn 2,6 tỷ đồng.